Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện quy chế phối hợp số.
Ngày 26 tháng 9 năm 2013 giữa Bộ Y tế và Bộ Công an về công tác bảo đảm an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Sau hơn 5 năm triển khai quy chế phối hợp, lực lượng công an và y tế các cấp đã quán triệt và thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các nội dung phối hợp, chất lượng các mặt công tác của hai ngành được nâng lên rõ rệt.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác trong tình hình mới.
Công tác phối hợp xây dựng chính sách pháp luật trong lĩnh vực y tế được thực hiện bài bản theo đúng quy trình.
Nhiều văn bản nghiệp vụ chuyên sâu được ban hành.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành công đã đạt được, thời gian qua tình hình mất an ninh trật tự tại các cơ sở y tế lại diễn ra hết sức phức tạp.
Vấn nạn nhân viên y tế bị bạo hành trong các bệnh viện có xu hướng gia tăng, gây hậu quả nghiêm trọng đến sức khỏe, tinh thần và công tác chuyên môn của nhân viên y tế. Chính vì thế, trong
Thời gian tới, sự phối hợp giữa hai ngành công an và y tế cần được tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả hơn nữa.
Để bảo đảm an ninh trật tự tại các cơ sở y tế, để nhân viên y tế và người bệnh yên tâm trong quá trình khám chữa bệnh.